Có trong bản tin ngày hôm nay. Đẩy nhanh tiến độ thực hiện hỗ trợ xây dựng sửa chữa nhà ở các hộ nghèo tại các tỉnh Điện Biên, Lai Châu và Sơn La. Lực lượng công an tăng cường đấu tranh với tội phạm nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, không để ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
sự và chỉ đạo đại hội đại biểu đảng bộ công an tỉnh quảng trị nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Công an tỉnh Quảng Trị đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện có hiệu quả nghị quyết Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ 2015.
Xử lý nhiều vụ việc liên quan đến an ninh trật tự, ngăn chặn không để xảy ra bạo loạn, biểu tình, gây rối về an ninh trật tự.
Phạm pháp hình sự giảm trên 42% số vụ so với nhiệm kỳ trước, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có nhiều bước phát triển mới, hàng trăm mô hình điển hình tiên tiến được duy trì và nhân rộng.
Tập trung triển khai đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận những kết quả đã đạt được của Đảng bộ Công an tỉnh Quảng Trị trong nhiệm kỳ 2015-2020.
Đồng thời yêu cầu trong nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ Công an tỉnh cần tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an.
Trong sạch vững mạnh về chính trị tư tưởng, tổ chức đạo đức, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ đối với cán bộ, đảng viên, chiến sĩ.
Phát huy vai trò nòng cốt, tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức triển khai các chủ trương biện pháp.
Bảo đảm an ninh trật tự gắn với phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, dựa vào nhân dân để hoàn thành nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 21 ủy viên.
Và ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng bộ Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc Bộ Công an đã tổ chức đại hội lần thứ 7.
2020-2025, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Báo cáo chính trị tại đại hội nêu rõ, trong nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã làm tốt công tác tham mưu.
Có tính cơ bản chiến lược về xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, việc sơ kết, tổng kết các chỉ thị, pháp lệnh chuyên đề.
Các chương trình phối hợp về xây dựng phong trào, về công tác dân vận, về chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Về công tác công an xã, bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp và các mô hình điển hình tiên tiến đạt hiệu quả thiết thực.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương những nỗ lực của Đảng bộ Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã đạt được trong thời gian qua.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Đảng bộ Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và công tác xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, làm tốt công tác tham mưu xây dựng, củng cố phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở các địa bàn chiến lược về quốc phòng và an ninh.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, ngay sau đại hội, cấp ủy khóa mới phải khẩn trương hoàn tất một số nội dung theo quy định, khẩn trương nghiên cứu.
Tiếp tục hoàn thiện quy chế làm việc, chương trình toàn khóa và kế hoạch công tác hàng năm của Đảng ủy Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng bộ Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã tổ chức Đại hội Đảng bộ đơn vị lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2020-2025.
Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Báo cáo chính trị tại đại hội nêu rõ, trong nhiệm kỳ vừa qua, với quyết tâm của Đảng ủy, đông đảo cán bộ, đảng viên Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an.
Các mặt công tác, các nhiệm vụ chính trị đều được thực hiện hiệu quả hơn và hoàn thành một cách xuất sắc.
Đại hội cũng đã thảo luận và chỉ ra một số tồn tại, hạn chế, từ đó đưa ra các kinh nghiệm, giải pháp và mục tiêu trong nhiệm kỳ tới.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực, kết quả mà Đảng bộ và cán bộ, đảng viên Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng tình với một số phương hướng, nhiệm vụ được đề ra cho nhiệm kỳ 2020-2025, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh một số vấn đề Đảng ủy, Đảng bộ và mỗi cán bộ đảng viên Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an cần quan tâm.
Trong đó yêu cầu tiếp tục quán triệt sâu sắc và tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai đồng bộ, nghiêm túc và thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Đảng ủy Công an Trung ương về công tác xây dựng Đảng, công tác khoa học, chiến lược và lịch sử công an.
Thực hiện có hiệu quả công tác tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an những định hướng trong công tác nghiên cứu chiến lược, nghiên cứu khoa học và công nghệ, công tác lý luận, tiếp tục đổi mới hơn nữa trong thực thi nhiệm vụ theo mô hình tổ chức mới.
Với tinh thần nghiêm túc, tập trung và dân chủ, đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ lần thứ nhất, nhiệm kỳ.
2020-2025.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Những tháng đầu năm 2020, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã thực hiện quyết liệt, đồng bộ, có hiệu quả các biện pháp công tác công an, đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị, triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy lớn, nhất là trên tuyến biên giới.

Bước đầu, Công an Hà Tĩnh đã phủ kín công an xã tại 195 trên 195 xã, thị trấn, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận, biểu dương những thành tích, kết quả của lực lượng công an Hà Tĩnh đạt được trong những tháng đầu năm 2020.
Và những kết quả bước đầu trong đợt cao điểm tấn công, truy quét các loại tội phạm, bảo vệ các sự kiện chính trị quan trọng năm 2023.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an Hà Tĩnh tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Nắm chắc tình hình, đánh giá, dự báo sát đúng tình hình, không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Mở các đợt cao điểm tấn công, chấn áp và truy nã tội phạm, phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh triệt phá các loại tội phạm hình sự, ma túy, kinh tế, môi trường.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, quan tâm làm công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, thực hiện hiệu quả phương châm hành động, chủ động nêu gương, kỳ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, tăng cường công tác hậu cần kỹ thuật.
Đẩy mạnh việc học tập, nâng cao trình độ nghiệp vụ, ngoại ngữ, võ thuật của đội ngũ cán bộ, chiến sĩ để đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về xây dựng sửa chữa nhà cho các hộ nghèo tại địa bàn còn gặp nhiều khó khăn.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức cuộc họp trực tuyến với ba địa phương là Điện Biên, Lai Châu và Sơn La.
Để đánh giá về tình hình kết quả triển khai xây dựng sửa chữa nhà ở cho các hộ nghèo và bán trú cho học sinh tại các địa phương trên.
Thống nhất các giải pháp tháo gỡ một số khó khăn vướng mắc trong thời gian vừa qua.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc.
Qua báo cáo của Công an ba tỉnh, các ý kiến phát biểu của đại diện lãnh đạo UBND các tỉnh Điện Biên, Sơn La, Lai Châu nêu rõ.
Thực hiện chương trình xây dựng, sửa chữa nhà ở các hộ nghèo do Bộ Công an phát động chỉ trong khoảng thời gian 3 tháng.
Mặc dù điều kiện thời tiết mưa nhiều, một số nơi đường giao thông sạt lở, đường trơn trượt, nhiều xã, bản bị cô lập, chia cắt.
Rất khó khăn cho việc vận chuyển nguyên vật liệu và thi công hạng mục ngoài trời.
Nhưng đến nay, tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã hoàn thiện.
434 căn nhà, đạt tỷ lệ 70,6%, hiện đang triển khai thi công 208 căn nhà.
Tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu đã hoàn thiện được 125 căn nhà, đạt tỷ lệ 12,8%, hiện đang triển khai thi công.
32 căn nhà. Tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đã hoàn thiện được 587 căn nhà, đạt tỷ lệ 47%, hiện đang triển khai thi công 280 căn nhà.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng cảm ơn sự quan tâm.
Lãnh đạo chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân ba tỉnh Điện Biên, Sơn La, Lai Châu, sự phối hợp giúp đỡ của các sở, ban, ngành, địa phương trên địa bàn.
Đối với công an ba tỉnh trong thực hiện chủ trương đầy ý nghĩa này.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, việc xây dựng, sửa chữa nhà cho các hộ dân nghèo tại các huyện miền núi, biên giới còn gặp nhiều khó khăn.
Sẽ góp phần giúp từng bước nâng cao đời sống nhân dân, xóa đói giảm nghèo, giúp bà con yên tâm canh tác, lao động sản xuất, ổn định cuộc sống, tạo thế trận lòng dân vững chắc, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội nơi biên cương Tổ quốc.
Đồng chí Thứ trưởng cũng mong muốn các đồng chí lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ tổ chức trực tiếp kiểm tra để đôn đốc cũng như kịp thời chỉ đạo tháo gỡ các khó khăn vướng mắc phát sinh trong quá trình triển khai xây dựng, sửa chữa nhà cho các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Đối với Công an ba tỉnh Điện Biên, Sơn La, Lai Châu, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu cần xác định vai trò nòng cốt để từ đó thực hiện tốt vai trò và trách nhiệm của mình, triển khai thực hiện an toàn và hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Bên cạnh đó, yêu cầu Công an tỉnh Sơn La phối hợp với các đơn vị liên quan thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân huyện Mai Sơn thực hiện đúng các quy định về thiết kế, thẩm định, thi công và nghiệm thu công trình nhà bán trú cho học sinh trường trung học và trung học cơ sở xã Phiêng Pằn đảm bảo an toàn, đúng tiến độ, phát huy những cố gắng, nỗ lực trong thời gian qua với sự đoàn kết, trách nhiệm.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng rằng chương trình xây dựng.
Sửa chữa nhà cho các hộ nghèo trên địa bàn Điện Biên, Sơn La, Lai Châu sẽ sớm hoàn thành, đảm bảo công trình hoàn thành đúng tiến độ, chất lượng để bàn giao cho người dân.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Văn Hiếu, chú tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, sau khi ly hôn, Hiếu lên Hà Nội làm công tác làm trông coi công trình xây dựng, thường xuyên lên mạng xã hội Zalo, Facebook kết bạn với phụ nữ bỏ chồng liên quan đến việc phân chia tài sản.
Thời gian gần đây, trên đường từ Hà Nội về Liêm Sơn, huyện Thanh Liêm, Hiếu có quen chị Lý, biết chị Lý đang làm các thủ tục ly hôn, lợi dụng vào sự nhẹ dạ của bị hại.
Hiếu đã tự giới thiệu mình quen biết nhiều luật sư nổi tiếng trên Hà Nội, hứa sẽ giúp chị Lý lấy được 70% số tài sản sau khi ly hôn.
Chị Lý tin tưởng nên 4 lần chuyển tiền cho Hiếu với tổng số tiền là 59 triệu đồng để lo liệu.
Sau khi lấy được tiền của chị Lý, Hiếu đã xóa Zalo và đổi số điện thoại.
Sau nhiều lần không liên lạc được với Hiếu, biết mình bị lừa nên chị Lý đã đến cơ quan công an trình báo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã bắt giữ đối tượng để điều tra theo quy định của pháp luật.
Để tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng, một lái xe taxi tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã bất ngờ lao thẳng xe vào tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Yên Dũng.
Khiến một chiến sĩ bị thương, đối tượng đã nhanh chóng bị lực lượng chức năng công an huyện Yên Dũng bắt giữ.
Vào ngày 22 tháng 8, khi đang làm nhiệm vụ, tổ công tác của công an huyện Yên Dũng phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 98A.
Có biểu hiện vi phạm nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Không những không chấp hành, lái xe đã bất ngờ điều khiển phương tiện lao thẳng vào tổ công tác.
Và đâm vào cán bộ trực tiếp ra hiệu lệnh là Trung úy Tống Ngọc Kiên khiến anh bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, công an huyện Yên Dũng đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Doãn Tuấn Anh.
Chú đường Hồ Công Dự, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận trước đây là lái xe của một hãng taxi trên địa bàn thành phố Bắc Giang.
Đến ngày 6 tháng 8, đối tượng báo cắt hợp đồng để làm taxi tự do.
Nhưng chưa trả lại logo cho hãng mà vẫn dán ở xe để đón khách.
Khi đang lưu thông trên đường gặp tổ công tác, biết mình vi phạm nên đối tượng đã cố tình lao xe vào để bỏ chạy.
Vào chiều ngày hôm nay, lãnh đạo công an tỉnh Bắc Giang đã đến thăm hỏi động viên.
Chiến sĩ bị thương tại bệnh viện và chỉ đạo lực lượng công an huyện Yên Dũng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với số tiền giao dịch hàng tháng trên 5 tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đấu tranh triệt phá.
Nhóm gồm 7 đối tượng đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng thỏa thuận nhận ghi lô đề thắng thua bằng tiền với các con bạc.
Sau đó sẽ sử dụng điện thoại di động nhắn tin chuyển số đề đài Bình Định và đài miền Bắc cho nhau.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả sổ số của các đài và tính toán thắng thua với các con bạc để thu lợi bất chính.
thời gian gần đây lợi dụng tình hình dịch bệnh covid mười chín
Nhiều đối tượng tội phạm đã gia tăng các hoạt động vi phạm pháp luật.
Chủ động giữ vững an ninh trật tự, góp phần phục vụ hiệu quả công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã tập trung các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh mạnh với hoạt động của các loại tội phạm.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Triệt xóa nhóm đối tượng trộm cắp và tiêu thụ xe máy.
Truy xét nhanh các đối tượng cướp giật.
Liên tiếp bắt giữ các nhóm tội phạm trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rất nhiều vụ án đã được lực lượng công an thành phố Nha Trang điều tra làm rõ.
Trong một thời gian ngắn thực hiện kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Về tăng cường tấn công tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động.
Trong thời gian diễn ra dịch bệnh Covid-19.
Tình hình tội phạm trên địa bàn thành phố diễn ra là phức tạp.
Chung là những loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, tụ tập băng nhóm đánh nhau, đòi nợ thuê.
Đáng chú ý là cái nhóm tội phạm trộm cắp, trộm nhà, trộm nơi công cộng.
Thường rơi vào những loại đối tượng không nghề nghiệp, loại đối tượng có tiền án tiền sự.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Công an thành phố Nha Trang đã tổ chức nhiều tổ công tác phối hợp với công an các phường xã.
Tăng cường tuần tra khép kín địa bàn.
Chỉ chưa đầy một tháng qua, riêng đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang.
Đã đấu tranh và xử lý 24 vụ, 44 đối tượng, thu hồi hơn 125 triệu đồng.
Nhiều xe máy, điện thoại, tài sản có giá trị trả lại cho người dân.
Hình sự đã tham mưu cho lãnh đạo của thành phố.
Xây dựng nhiều kế hoạch để kịp thời đấu tranh trấn áp với loại tội phạm này.
Đồng thời là phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Khép kín địa bàn.
Quản lý các đối tượng có tiền án tiền sự, số đối tượng không có nghề nghiệp.
Để mà kịp thời đấu tranh triệt phá.
Trong thời gian qua, đơn vị cũng đã điều tra xử lý.
Bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến trộm cắp, cướp giật, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến khá phức tạp.
Tác động không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Trên cơ sở đánh giá phân tích phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Cùng với lực lượng công an toàn tỉnh, công an thành phố Nha Trang.
Đang tiếp tục có các kế hoạch nghiệp vụ.
Tập trung đấu tranh có hiệu quả với hoạt động của các loại tội phạm.
Nhất là tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Tập trung vào các nhóm tội phạm trộm cắp, cướp giật.
Kiên quyết không để tội phạm lợi dụng dịch bệnh để hoạt động.
Gây ảnh hưởng xấu tới đời sống của người dân.
Và công tác phòng chống dịch bệnh tại địa phương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương.
Vừa bắt quả tang tại khu nhà ở công nhân xã Lai Hưng, huyện Bào Bàng, tỉnh Bình Dương.
Một cơ sở phân loại tái chế hàng triệu đôi găng tay.
Và đồ bảo hộ y tế đã qua sử dụng.
Thời điểm kiểm tra, các lực lượng chức năng phát hiện.
Hàng chục công nhân đang phân loại đóng gói hàng trăm thùng găng tay y tế thành phẩm.
Có nguồn gốc từ găng tay y tế đã qua sử dụng chưa rõ nguồn gốc.
Qua làm việc bước đầu, chủ lô hàng hóa chưa xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh.
Đồng thời cho biết đã thuê địa điểm trên từ tháng 6 năm nay.
Để làm kho cất giữ phân loại các loại găng tay.
đồ bảo hộ y tế đã qua sử dụng để xuất bán cho các đối tác.
Cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc.
Sau khi có ca mắc covid 19 là bệnh nhân 600.
Trú tại tổ dân phố Đình Tràng, phường Lam Hạ.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã thực hiện việc cách ly xã hội trong vòng 21 ngày.
Và sau 21 ngày phong tỏa tại đây không phát sinh ca nhiễm bệnh mới.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã có công văn chính thức kết thúc lệnh cách ly y tế.
Bắt đầu từ 17 h ngày 24 tháng 8.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí.
Sau 21 ngày, tại thôn Đình Tràng, phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý.
Đã chính thức được dỡ bỏ lệnh cách ly y tế.
Ngay lúc này đây, người dân trong thôn như đang vỡ òa niềm hạnh phúc trước giây phút đặc biệt này.
Trước khi là các bác có cái lệnh của cấp trên.
Dân chúng tôi là rất là phấn khởi, vui mừng.
Trước là.
Nhân dân là không có bệnh dịch gì.
Thế nên là chúng tôi rất phấn khởi.
Đấy là ra cổ vũ, động viên cho tất cả các bác, các dân ở đây.
Để chúng tôi mừng rỡ là không có ai có bệnh tật gì.
Từ ngày mùng 3 tháng 8 cho đến ngày 24 tháng 8.
Thì được dỡ bỏ và đã hoàn thành cái công việc cách ly.
Và người dân rất phấn khởi chấp hành mọi cái chủ trương chính sách của nhà nước.
Cũng như là của trung ương.
Trước khi công bố kết thúc cách ly.
Tất cả người dân trong tổ dân phố đều được lấy mẫu xét nghiệm.
Và có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện người dân trong tổ dân phố có sức khỏe ổn định.
Trong suốt 21 ngày qua.
Các lực lượng duy trì ứng trực 24 trên 24 giờ.
Duy trì tiêu chí nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Những điều kiện vật chất tại chốt trực còn thiếu thốn.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an Hà Nam.
Tại nơi trực vẫn quyết tâm vượt lên tất cả, đồng sức đồng lòng vào công cuộc chung tay phòng chống dịch COVID-19. Trong 21 ngày vừa qua thì thực hiện cái phương án.

Tại chốt 24 trên 24.
Để duy trì việc phong tỏa cách ly y tế.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Trong vùng và ngoài vùng cách ly y tế.
Lực lượng công an, dân phòng, rồi là lực lượng xung kích.
Thực hiện rất tốt.
Ngày không quản nắng mưa ngày đêm.
Giữ chặt các chốt để đảm bảo an ninh trật tự.
Trong khu vực cách ly.
Và bên cạnh đó thì đồng chí là rất nhiệt tình.
Trong công tác là quản lý.
Cũng như là theo dõi các bộ phận.
Đi ra đi vào đảm bảo an ninh rất tốt.
Với quyết tâm dập triệt để ổ dịch tại đây.
Người dân trong tổ dân phố.
Luôn sát cánh cùng lực lượng chức năng.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chính thức công bố.
Lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Là vào ngày 3 và ngày 4 tháng 9.
Theo đó, thí sinh thuộc 27 tỉnh.
bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín
Không tham gia được đợt 1 của kỳ thi.
Sẽ tham gia vào đợt này.
Kỳ thi vẫn có 5 bài thi.
Gồm ngữ văn, toán.
Ngoại ngữ, khoa học tự nhiên.
Gồm các môn vật lý, hóa học, sinh học.
Khoa học xã hội gồm các môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Quy chế thi giữ nguyên như đợt một.
Thí sinh chỉ chọn một trong hai bài thi tổ hợp.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng khẳng định.
độ khó của đề thi đợt hai
tương đương với đợt một